Đài Phát thanh Truyền hình Thanh Hóa đã tổ chức lễ bế mạc và trao giải Liên hoan Phát thanh Truyền hình Thanh Hóa lần thứ 7.
Sau 2 ngày làm việc nghiêm túc công tâm, ban giám khảo đã lựa chọn 38 tác phẩm có chất lượng để trao thưởng ở 4 thể loại.
Phóng sự ngắn phát thanh, phóng sự dài phát thanh, phóng sự ngắn truyền hình và phóng sự dài truyền hình.
Liên hoan phát thanh và truyền hình tỉnh Thanh Hóa là dịp để những người làm báo nói, báo hình trong tỉnh.
Được giao lưu, trao đổi kinh nghiệm, nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ, tăng cường mối quan hệ phối hợp.
Qua đó giúp các đơn vị phát huy những ưu điểm, thế mạnh, khắc phục các hạn chế để nâng cao năng lực hiệu quả công tác.